Trong khi đó, hai cán bộ thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư và một cán bộ Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch Nghệ An.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trọng Bình, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Phan Đình Hiền, chuyên viên phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Nghệ An.
Lưu Thị Thanh Tâm, chuyên viên phòng hỗ trợ doanh nghiệp, Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Nghệ An.
Từ năm 2017, vì động cơ mục đích vụ lợi, trong quá trình thực hiện công vụ.
Các bị can đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn để can thiệp, ưu tiên xử lý giải quyết nhanh trong ngày.
Đối với hàng nghìn bộ hồ sơ, không giải quyết theo thứ tự thời gian nộp hồ sơ, thu trái quy định số tiền 500.000 đồng một bộ hồ sơ.